Làn sóng dịch COVID-19 tái diễn phức tạp đã khiến cho các hãng xe, đại lý phải đau đầu trong vấn đề kích cầu tiêu dùng.
Hiện nay các hãng xe ô tô tại Việt Nam đang tiến hành giảm giá xe để kích cầu tiêu dùng.
Đơn cử như hãng Hyundai hiện đang tiến hành giảm giá bán cho nhiều mẫu xe từ 10 đến 30 triệu đồng.
Dòng Ford Everest với mức giảm lên tới 200 triệu đồng.
Bên cạnh đó, nhiều hãng xe như Honda, Suzuki cũng tung ra chương trình hỗ trợ lãi suất, tặng phụ kiện trị giá lên tới 50 triệu đồng.